Ngày 2 tháng 3, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để cho ý kiến về công tác cán bộ. Bộ Chính trị quyết định như sau.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nhiệm kỳ 2016-2021, thôi giữ chức Thường trực Ban Bí thư và Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nhiệm kỳ 2016-2021 để tiếp tục chữa bệnh dài hạn.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thành viên Thường trực Ban Bí thư giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương giữ chức Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một